Chính phủ đã đồng ý với phương án bãi bỏ hình thức quản lý dân cư đăng ký thường trú bằng sổ hộ khẩu và thay thế bằng hình thức quản lý thông qua mã số định danh cá nhân.
Đây là nội dung đáng chú ý tại Nghị quyết 112 của Chính phủ về việc đơn giản hóa thủ tục hành chính, giấy tờ công dân liên quan đến quản lý dân cư thuộc phạm vi chức năng quản lý nhà nước của Bộ Công an vừa được Thủ tướng Chính phủ ký ban hành.
Theo đó, bãi bỏ kết quả giải quyết thủ tục là sổ hộ khẩu và thay thế bằng hình thức cập nhật thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư quy định tại Luật Cư trú và Luật sửa đổi, bổ sung Luật Cư trú.
Cùng với đó, thay thế bản khai nhân khẩu HK01, phiếu báo thay đổi hộ khẩu nhân khẩu HK02 ban hành kèm theo thông tư số 36 năm 2014 của Bộ Công an quy định về biểu mẫu sử dụng trong đăng ký, quản lý cư trú.
Bằng một biểu mẫu mới bao gồm nội dung về thay đổi về nơi đăng ký thường trú tại khoản 1 điều 16 thông tư số 35 năm 2014 của Bộ Công an.